Thưa quý vị và các bạn, cơn bão Kai Tak vừa suy yếu thì trên Biển Đông một cơn bão mới rất mạnh lại tiếp tục hình thành, có tên quốc tế là Tembin.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,7 độ Vĩ Bắc, 125,5 độ Kinh Đông trên khu vực miền Nam Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão Tembin di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km một giờ, đến 4 giờ ngày 23 tháng 12.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,9 độ Vĩ Bắc, 121,0 độ Kinh Đông trên khu vực miền Nam Philippines, cách đảo Palawan, Philippines khoảng 410 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão Tembin di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh khoảng 20 km một giờ và có khả năng mạnh thêm. Đến 4 giờ ngày 24 tháng 12.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,3 độ Vĩ Bắc, 116,0 độ Kinh Đông, cách đảo Trường Sa lớn, quần đảo Trường Sa khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 đến cấp 11, tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.